Ngày 14 tháng 12, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang hai thuyền máy loại lớn.
Đang bơm hút vận chuyển cát trái phép trên sông Đồng Nai, đoạn qua địa phận phường Thống Nhất.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 2 giờ sáng ngày 14 tháng 12, trong khi tuần tra trên sông Đồng Nai.
Đoạn thuộc địa phận phường Thống Nhất, lực lượng công an thành phố Biên Hòa phát hiện hai thuyền.
Đang bơm hút vận chuyển cát trái phép. Khi phát hiện lực lượng công an, bốn đối tượng trên thuyền.
Đang bơm hút cát đã nhảy xuống sông, bơi vào bờ, tẩu thoát. Riêng hai đối tượng trên thuyền.
Vận chuyển cát đã bị lực lượng công an thành phố Biên Hòa khống chế. Qua kiểm tra, lực lượng.
Chức năng ghi nhận thuyền bơm hút cát được trang bị nhiều máy mã lực lớn cùng hệ thống vòi rồng.
Để bơm hút cát dưới lòng sông với hàng chục mét khối cát vừa được hút trái phép từ sông Đồng Nai lên khoang.